Chương trình tiếp tục với các tin tức về lĩnh vực giao thông.
Ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội cho biết ngày hôm nay.
Nhà thầu gói CP06, đầu máy toa xe, thiết bị depot, tín hiệu thông tin.
Dự án đường sắt đô thị Metro Nhổn ga Hà Nội sẽ tiến hành chạy thử liên tiếp các đoàn tàu của dự án.
Ở chế độ vận hành tự động với tốc độ tối đa theo thiết kế.
Theo đó, các đoàn tàu sẽ chạy với tốc độ 80 km một giờ trên tuyến chính.
Từ ga S1 đến ga S8 Nhổn Cầu Giấy có chiều dài khoảng 8,5 km để kiểm tra sự hoạt động của đoạn tàu.
Tính đồng bộ giữa hệ thống thông tin, tín hiệu của đoàn tàu và hệ thống điều khiển.
Đây là bước quan trọng trong quy trình kiểm tra đoàn tàu ở trạng thái động.
Phục vụ kiểm tra nghiệm thu chạy thử và đánh giá độc lập về an toàn vận hành đoàn tàu.